Sau đợt mưa lũ lịch sử vừa qua, trên địa bàn huyện miền núi Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình đã xuất hiện nhiều điểm sạt lở đất nghiêm trọng, khiến cho các hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Hiện chính quyền các cấp đang nỗ lực khắc phục các điểm sạt lở, di rời người dân đến nơi ở mới.
Tuy nhiên, việc làm vẫn còn nhiều khó khăn do thiếu kinh phí xây dựng cơ sở hạ tầng và hỗ trợ cho người dân làm lại nhà cửa ở khu vực tái định cư, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đã hơn một tháng nay, gia đình chị Nguyễn Thị Lan cùng hàng chục hộ dân xã Thạnh Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình phải sống và sinh hoạt trong những ngôi nhà tạm này.
Đợt mưa lũ kéo dài vừa qua đã gây sạt lở nghiêm trọng, khiến gia đình chị và các hộ dân phải di rời khẩn cấp đến nơi ở mới.

đợt mưa lũ lịch sử vừa qua cũng đã gây sát lở núi tại ba khu vực ảnh hưởng đến đời sống của bảy mươi một hộ dân
Đợt mưa lũ lịch sử vừa qua cũng đã gây sạt lở núi tại ba khu vực, ảnh hưởng đến đời sống của 71 hộ dân.